Mấy năm qua, nhất là từ sau Đại hội 12 của Đảng đến nay, cùng với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Tỉnh ủy Bạc Liêu đặc biệt chú trọng công tác xây dựng Đảng nhằm nâng cao vai trò trách nhiệm của đội ngũ cán bộ, đảng viên từ tỉnh đến cơ sở.
Theo đó, tỉnh ủy quan tâm công tác đào tạo, bồi dưỡng, đánh giá quy hoạch luân chuyển và sử dụng cán bộ gắn liền với việc thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Bước đầu tạo chuyển biến mới rất đáng khích lệ.
Theo Tỉnh ủy Bạc Liêu, thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị về công tác đào tạo, bồi dưỡng, quy hoạch cán bộ.
Thời gian qua, tỉnh đã có 2.356 cán bộ từ tỉnh đến các huyện, thị xã, thành phố được đào tạo, bồi dưỡng lý luận chính trị, chuyên môn nghiệp vụ.
Được bố trí phù hợp với sở trường, năng lực và đáp ứng tốt yêu cầu nhiệm vụ.
Với vai trò ban tổ chức làm tham mưu về công tác cán bộ.
Trong đó quan tâm là đào tạo, bồi dưỡng, xây dựng quy hoạch.
Và tiến hành quy hoạch luân chuyển cán bộ để cho cán bộ tiếp cận ở cơ sở và đồng thời đào tạo cái nguồn nhân lực để cho cái sắp xếp lại đội ngũ cán bộ phát triển.
Đặc biệt nổi bật là chúng tôi đã hoàn chỉnh cái sắp xếp lại các cơ quan theo nghị quyết 39 của Bộ Chính trị về tinh giản biên chế.
Và xây dựng cái đề án vị trí việc làm của các cơ quan đảng, mặt trận Tổ quốc và đoàn thể và bên khối nhà nước.
Thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Trong 2 năm qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu đã rất quan tâm lãnh đạo, kiểm tra công tác này.
Các đảng bộ trực thuộc tỉnh ủy đã triển khai sâu rộng đến tận tri bộ và đảng viên.
Một số đảng bộ huyện đã có nhiều cách làm cụ thể thiết thực, bước đầu tạo chuyển biến mới.
Hiện tỉnh Bạc Liêu đang nỗ lực phấn đấu để đến năm 2020 trở thành một trong những tỉnh khá trong khu vực và trung bình khá của cả nước.